Sau thời gian tạm hoãn vì dịch COVID-19, thì Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi đối thoại với người dân thị xã Ninh Hòa.
Để giải quyết kiến nghị của người dân đi qua trạm thu phí bot Ninh Xuân, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Tại buổi đối thoại, người dân yêu cầu xem xét lại vị trí đặt trạm, tháo rỡ hoặc di rời trạm cho.
Vì cho rằng khoảng cách giữa hai trạm thu phí Ninh Xuân và BOT Ninh Lộc là quá ngắn.
Kiến nghị các vấn đề liên quan đến miễn giảm phí qua trạm. Kết thúc buổi đối thoại.
Mặc dù vẫn chưa tìm được tiếng nói chung, nhưng đại diện Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiếp thu tổng hợp ý kiến của người dân và doanh nghiệp.
Để trình chính phủ, các bộ ngành có liên quan xem xét tìm phương án giải quyết phù hợp.